Kể từ khi thông tin về dịch viêm đường hô hấp cấp lan rộng thì rất nhiều cửa khẩu giáp với Trung Quốc đã gặp nhiều khó khăn.
Huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh có đường biên giới dài hơn 40 km với rất nhiều đường mòn lối mở.
Người dân vẫn thường xuyên qua lại sinh hoạt, giao lưu văn hóa.
Từ khi có thông tin về dịch, lãnh đạo huyện phối hợp với các lực lượng chức năng đã liên tục họp giao ban.
Nắm tình hình, triển khai 12 chốt dọc tuyến trải dài từ mốc 1302 tiếp giáp tỉnh Lạng Sơn đến mốc 1327 tiếp giáp huyện Hải Hà, tiến hành ngăn chặn không để bà con xuất nhập cảnh.
Qua đường mòn lối mở, bảo đảm an toàn tuyệt đối về sức khỏe cho người dân.
Trong thời điểm khó khăn hiện tại, người dân các dân tộc huyện Bình Liêu cũng đã chung vai sát cánh với cán bộ công tác cửa khẩu.
Và mong dịch bệnh sẽ được khống chế để nhịp sống vùng biên trở lại bình thường.